Hiện diện tích rừng trồng tập trung của cả nước ước đạt 27,6 nghìn hecta, tăng 1,8% so với cùng kỳ năm trước.
Sản lượng gỗ khai thác ước đạt hơn 1 triệu mét khối, giảm 11,7.
Sản lượng củi khai thác ước đạt 1,6 triệu stơ, giảm 5,3.
Do các chính sách phòng chống dịch COVID-19 trong nước và các nước khác nên trong tháng 4, xuất khẩu gỗ giảm.
Nhiều nhà máy chế biến gỗ đã tạm dừng hoạt động dẫn đến sản lượng gỗ khai thác giảm.
Các địa phương phía Bắc tập trung vào trồng rừng vụ xuân hè nên diện tích rừng trồng tăng.
Tính chung 4 tháng đã chuẩn bị được 317 triệu cây giống.
Diện tích rừng trồng tập trung cả nước ước đạt khoảng 53.000 hectare, tăng hơn 11% so với cùng kỳ năm trước.
Sản lượng gỗ khai thác ước đạt gần 4 triệu mét khối, giảm 0,2%.
Sản lượng củi khai thác ước tính đạt 6,2 triệu ster, giảm 1,3% so với cùng kỳ năm 2019.
Lũy kế 4 tháng đầu năm xảy ra 72 vụ cháy rừng, giảm 3% so với cùng kỳ năm 2017.
Tổng diện tích thiệt hại là 456 hectare, tăng gần 75% so với cùng kỳ.